Thực hiện chính sách hỗ trợ nhà ở cho người có công với cách mạng, đến nay tỉnh Phú Thọ đã triển khai thực hiện xây mới, sửa chữa cho hơn 8.500 hộ gia đình người có công trên địa bàn toàn tỉnh.
Đây là một việc làm ý nghĩa thể hiện sự quan tâm, chăm lo của Đảng và Nhà nước đối với những người đã cống hiến, hy sinh cho đất nước.
Những năm qua, tỉnh Phú Thọ đã huy động sự vào cuộc của đông đảo tầng lớp nhân dân.
Các tổ chức, ban ngành góp phần nâng cao đời sống của một bộ phận người có công với cách mạng, tạo sự phấn khởi trong nhân dân.
Toàn tỉnh đã có hơn 8.500 hộ người có công đã được nhận hỗ trợ, trong đó gần 3.900 hộ được hỗ trợ xây mới và hơn 4.500 hộ được hỗ trợ sửa chữa nhà ở với tổng kinh phí hơn 246 tỷ đồng.
Ngoài chương trình hỗ trợ nhà cho người có công, còn nhiều chương trình thiết thực khác như nhà đại đoàn.
các dự án tài trợ của các nhà hảo tâm doanh nghiệp cho người có công trên địa bàn tỉnh cũng được thực hiện thực hiện
Trợ của các nhà hảo tâm doanh nghiệp cho người có công trên địa bàn tỉnh cũng được thực hiện thường xuyên.